Vài năm trở lại đây, khi cây sắn, cây mía không còn mang lại giá trị kinh tế cao.
Nhiều hộ gia đình ở huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk đã mạnh dạn cải tạo.
Chuyển đổi những diện tích này sang trồng cây ăn quả có giá trị kinh tế cao hơn.
Đây là bước đi mới của người dân địa phương nhằm thay đổi cơ cấu cây trồng.
Hơn 3 hectare nhãn đang ra quả này của gia đình anh Chu Văn Thiệp.
Được anh trồng trên diện tích mía trước đây.
Anh đi đến quyết định chuyển đổi cây trồng sau khi nhận thấy cây mía không mang lại hiệu quả cao.
Lúc đầu anh đã trồng thử nghiệm 200 cây nhãn.
Đến bây giờ, những cây nhãn hơn 10 năm tuổi này đang mang lại cho anh thu nhập hơn 200 triệu đồng mỗi năm.
Kết quả này giúp anh mạnh dạn chuyển đổi toàn bộ đất trồng của mình sang cây nhãn.

Từ từ được, nó không theo mùa vụ như cây kia. Khác với anh Thiệp, anh Trần Văn Đoàn lại lựa chọn cây vải để chuyển đổi. Trong quá trình trồng thử nghiệm, cây vải không những sinh trưởng và phát triển tốt, người trồng lại có thể điều chỉnh thời điểm ra hoa thích hợp để nâng cao giá trị kinh tế của loại trái cây này. Bởi vậy, anh Đoàn đã quyết định mở rộng thêm diện tích trồng. Trước gia đình cũng trồng màu trồng mía, thấy bà con lối xóm chuyển đổi trồng cây vải cây nhãn thì cũng học theo cái mô hình và cũng chuyển đổi trồng theo.
Từ hồi trồng cây vải cây nhãn đến giờ thì được thu hoạch thì thấy thì cũng xây được nhà cửa khang trang.
Các cây như cây nhãn, hương chi và cây vải thiều này thì chúng tôi đã hỗ trợ như vậy năm 2017 là 23,5 hecta.
Và năm 2018 hiện nay chúng tôi đang hỗ trợ 50 hecta.
Như vậy là.
Tổng giá trị trên dưới 2 tỷ đồng thì đã hỗ trợ các cơ chế chính sách cho bà con.
Và ngoài những cái hỗ trợ này thì còn đang như vậy là tuyên truyền vận động bà con ấy là hình thành nên các tổ hợp và hợp tác xã trồng cây ăn quả.
Để liên doanh liên kết với các doanh nghiệp để phục vụ cho các cái tiêu thụ sản phẩm đầu ra sau này.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy, nhiều diện tích cây ăn quả trước đây được trồng chủ yếu theo kinh nghiệm hoặc nhu cầu tự phát nên sản lượng nhiều vườn cây chưa cao.
Vì vậy để cây ăn quả phát triển.
Theo hướng bền vững, địa phương và ngành nông nghiệp huyện cần tăng cường giúp người nông dân ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật và sản xuất, góp phần mang lại giá trị cao hơn từ loại cây này.